Thưa quý vị, tiếp tục phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, sáng nay ngày 17 tháng 4 tại nhà Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án Luật Di sản văn hóa sửa đổi.
Dự thảo luật di sản văn hóa sửa đổi gồm 9 chương, 102 điều, tập trung vào ba nội dung chính, gồm các quy định về kiểm kê.
Ghi danh, biện pháp quản lý bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa ở các lĩnh vực.
Các chính sách về tổ chức, hoạt động của các cơ quan trực tiếp quản lý di sản.
Và các chính sách về tăng cường, thúc đẩy xã hội hóa, bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa.
Thảo luận về dự thảo Luật Di sản văn hóa sửa đổi, nhiều đại biểu đề nghị cơ quan soạn thảo.
Cần tiếp tục giả soát lại tính thống nhất của dự án luật này trong hệ thống pháp luật hiện hành.
Ra soát những thủ tục hành chính và điều kiện đầu tư, tránh cơ chế xin cho.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng dự thảo luật di sản văn hóa sửa đổi cần đẩy mạnh thực hiện chủ trương.
Đa dạng hóa nguồn lực nghiên cứu về vấn đề định mức kỹ thuật phù hợp với thực tiễn.
Khi xây dựng, phục chế, bảo tồn các di sản văn hóa. Nếu mà cứ ta cứ chiếu theo định mức đơn giá.
Tư công thuần túy thôi thì rất khó. Tại vì vẽ một cái hoa văn ở lại ở cái nhà hát lớn chẳng hạn thì là đâu là chi phí vật liệu, nhân công rồi máy thi công theo cái quy tắc như thế thì rất khó. Rồi những cái công trình văn hóa mới mà ta đầu tư thì cũng cần phải có một cái định mức đơn giá như thế nào đó.
Để mà có thể có những công trình nó lưu giữ mãi với thời gian.
Thế còn nếu như mà với cái định mức đầu tư nó bình thường như các công trình khác thì cũng khó.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị cơ quan soạn thảo nghiên cứu, bổ sung thêm vào dự án luật.
Các quy định về chủ trương chiến lược phát triển thị trường văn hóa, chuyển đổi số văn hóa.
Số hóa các di sản văn hóa và hợp tác công tư.
Về phát triển văn hóa. Đồng thời, cần nghiên cứu bổ sung một số chủ trương chính sách đặc thù.
Bảo tồn, phát huy di sản văn hóa đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi, hải đảo.
Di sản văn hóa quý hiếm có nguy cơ thất truyền.
Cũng trong sáng nay ngày 17 tháng 4.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật tư pháp người chưa thành niên.
Dự thảo luật tư pháp người chưa thành niên là một dự án luật mới gồm 166 điều.
Đường bố cục thành 5 phần, 11 chương nhằm hoàn thiện pháp luật tư pháp đủ nghiêm khắc.
Nhưng cũng bảo đảm nhân văn đối với người chưa thành niên phạm tội.
Tăng cường giáo dục, giúp đỡ chưa thành niên phạm tội tự sửa chữa lỗi lầm.
Bằng áp dụng biện pháp xử lý chuyển hướng.
Hạn chế tối đa việc áp dụng biện pháp mang tính chất trừng phạt, giam giữ.
Nhưng vẫn bảo đảm sự an toàn của cộng đồng và trật tự xã hội.
Xây dựng quy trình thủ tục tố tụng thân thiện.
Phù hợp với độ tuổi, tâm lý và vì lợi ích tốt nhất cho người chưa thành niên.
Tăng cường cơ hội tái hòa nhập cộng đồng với người chưa thành niên.
Các đại biểu cho rằng dự án luật tư pháp người chưa thành niên.
Một đạo luật chuyên biệt quy định khá nhiều chính sách đổi mới về tư pháp.
Do đó, đề nghị tiếp tục ra soát, bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Về hình phạt đối với người chưa thành niên, các đại biểu cho rằng dự thảo luật quy định.
Hình phạt áp dụng đối với người chưa thành niên phạm tội.
Trên cơ sở kế thừa điều 98 của Bộ luật Hình sự hiện hành.
Bao gồm cảnh cáo, phạt tiền, cải tạo không giam giữ, tù có thời hạn.
Không phát sinh thêm loại hình phạt mới, nhưng cần giảm nhẹ hình phạt tù.
Giam giữ, tăng hình phạt cảnh cáo, phạt tiền.